Vụ đông xuân được xác định là vụ lúa chính trong năm có năng suất cao hơn so với các vụ khác.
Từ đầu vụ, ngành nông nghiệp tỉnh Yên Bái đã tập trung chỉ đạo các huyện thị, thành phố xây dựng kế hoạch sản xuất phù hợp, lựa chọn cây trồng hợp lý, tránh tình trạng trồng tràn lan và bảo đảm gieo cấy đúng khung lịch thời vụ.
Đến nay gần 20.000 hecta lúa đã gieo cấy được hơn 97.
Để bảo đảm gieo cấy theo đúng khung lịch từ trước Tết Nguyên đán 2019, ngành nông nghiệp Yên Bái chỉ đạo các địa phương cử cán bộ đến thôn bản phổ biến khung lịch gieo trồng, đôn đốc người dân chủ động lấy nước làm đất, đồng thời chỉ đạo công ty thủy lợi chủ động bơm nước.
Bảo đảm đủ nước dẫn vào các cánh đồng ruộng phục vụ sản xuất thuận lợi. Đối với diện tích lúa đã cấy, người dân tiếp tục giữ nước, chăm sóc để lúa sinh trưởng phát triển tốt, đạt năng suất cao.
Nông dân các địa phương trong tỉnh được khuyến khích áp dụng biện pháp canh tác mới vào sản xuất, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, lựa chọn cơ cấu giống, cây trồng phù hợp đem lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần nâng năng suất, cải thiện đời sống cho nông dân.